Sau 2 tuần xảy ra vụ sập đường hầm cao tốc tại bang Uttarakhand của Ấn Độ,
Lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa 41 công nhân bị mắc kẹt ra ngoài.
Song hiện tại, các phương tiện giải cứu còn cách những người bị mắc kẹt chỉ vài mét.
Lực lượng cứu hộ Ấn Độ đã triển khai tới hiện trường máy đào mới.
Nhằm tạo ra một trục thẳng đứng xuống phía dưới đường hầm.
Trục này cần sâu khoảng 89 mét để bảo đảm an toàn cho những người bị mắc kẹt bên dưới.
Trong khi nền đất đã bị sập lún.
Các kỹ sư cũng đã đặt một đường ống kim loại xuyên 57 mét đất đá xi măng.
Ở vị trí cách những người công nhân đang bị mắc kẹt khoảng 9 mét.
Một nhóm cứu hộ khác đã triển khai đào ở vị trí thứ ba xa hơn, cách khoảng 450 mét.
Kể từ khi đường hầm bị sập ngày 12 tháng 11.
Các nỗ lực giải cứu diễn biến chậm chạp, phức tạp, đất đá liên tục sập xuống.
Các máy khoan hạng nặng cũng liên tục bị trục trặc hoặc hỏng.
Công nhân hiện vẫn sống sót trong.
Đoạn đường hầm bị sập dài khoảng 2 km, cao khoảng 8,5 mét.
Tổ chức Y tế Thế giới bày tỏ lo ngại về số phận của người đứng đầu bệnh viện Al-Shifa.
Ở thành phố Gaza cùng với 5 nhân viên y tế khác đã bị lực lượng Israel giam giữ.
Với cáo buộc ông đã để cho lực lượng Hamas sử dụng cơ sở này.
Giám đốc bệnh viện Ansifa, ông Mohamed Abu Sinmia.
Đã bị bắt khi đang tham gia sứ mệnh sơ tán bệnh nhân.
Do Liên Hợp Quốc triển khai.
Tổ chức Y tế Thế giới hiện chưa có thông tin về tình trạng sức khỏe.
Của các nhân viên y tế bị bắt giữ và kêu gọi bảo vệ quyền hợp pháp.
Và con người trong thời gian họ bị giam giữ.
Người phát ngôn quân đội Israel cho biết giám đốc bệnh viện Al-Shifa đang bị thẩm vấn.
Tuần trước, quân đội Israel đã đột kích vào bệnh viện.
Cáo buộc rằng các chiến binh Hamas đã sử dụng một khu phức hợp đường hầm.
Bên dưới cơ sở này để tổ chức các cuộc tấn công Israel.
Kết thúc ngày ngừng bắn đầu tiên, Hamas đã thả 24 con tin.
Trong đó có 10 con tin người Thái Lan.
Phía Ai Cập đã nhận được danh sách từ Hamas 14 con tin sẽ được thả vào ngày 25 tháng 11.
Cuba và Liên minh châu Âu EU tiến hành phiên đối thoại nhân quyền lần thứ tư tại La Habana.
Trước thềm phiên họp này, đại diện của hai bên cùng khẳng định quyết tâm.
Sẽ trao đổi thẳng thắn trên cơ sở xây dựng và bình đẳng.
Vụ trưởng vụ các vấn đề đa phương thuộc Bộ Ngoại giao Cuba.
Ông Rodolfo Ben khẳng định La Habana mong muốn duy trì một cuộc trao đổi tôn trọng, xây dựng và bình đẳng.
Về các quyền chính trị, dân sự, kinh tế, xã hội và văn hóa, bao gồm cả quyền phát triển.
Ông Edmund Gilmore, đại diện đặc biệt của EU về nhân quyền, hiện đang ở thăm Cuba.
Cũng nhấn mạnh EU sẽ duy trì đối thoại trung thực trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác và đối thoại chính trị.
Ký từ năm 2017 với Cuba.
Tại quốc đảo Caribe này, ông Gilmore đã gặp gỡ nhiều nghị sĩ Cuba.
Để tìm hiểu về hoạt động của cơ quan lập pháp trong lĩnh vực nhân quyền.
Và tiếp kiến Phó Chủ tịch Quốc hội Anna Mary Machado.
Ngày hội mua sắm Black Friday đã trở thành thứ sáu đen thực sự đối với Amazon.
Khi mà nhân viên của tập đoàn thương mại điện tử này tiến hành đình công.
Và biểu tình tại nhiều địa điểm trên khắp châu Âu để yêu cầu cải thiện điều kiện làm việc.
Chiến dịch mang tên đòi Amazon trả tiền do Liên minh Công đoàn Toàn cầu Uniglobal.
Unions tổ chức, diễn ra tại hơn 30 quốc gia kể từ ngày 24 tháng 11.
Ngày Black Friday cho đến đầu tuần tới, dịp kinh doanh bận rộn nhất trong năm của tập đoàn này.
Tại Đức, thị trường lớn thứ hai của Amazon, mức lương khởi điểm cho nhân viên là 15,27 đô la Mỹ một giờ.
Và được hưởng thêm các phúc lợi.
Tại Anh, các nhân viên tham gia đình công mong muốn tăng lương 18,69 đô la Mỹ.
Tại Pháp, tủ biêu kiện của Amazon đặt tại các nhà ga.
Của siêu thị và các góc phố đã trở thành mục tiêu phá hoại của các nhân viên bất mãn.
Hiện các mặt hàng của Amazon vẫn khá đắt khách tại châu Âu.
Ngay cả khi đối thủ như Shein hay Temu tăng trưởng nhanh chóng.
Ứng dụng của Amazon hiện có 146 triệu người dùng, hoạt động ở châu Âu vào tháng 10.
Cao hơn so với con số 64 triệu người dùng của Shein và 51 triệu của Temu.
Ủy ban châu Âu EC đang đề xuất huy động 800 triệu euro từ quỹ của Liên minh châu Âu EU.
Để phát triển hydro xanh và thúc đẩy các nhà sản xuất sử dụng nguồn năng lượng này.
Sự phát triển bền vững nguồn tài nguyên này sẽ góp phần bổ sung cơ cấu năng lượng của châu Âu.
Một trong những nhân tố quan trọng giúp bảo đảm an ninh năng lượng trong tương lai cho lục địa già.
Trong khuôn khổ tuần lễ Hydro diễn ra mới đây tại Trung tâm Triển lãm Brussels của Bỉ.
EC đã ra mắt ngân hàng Hydro.
Số tiền mà EC đề xuất huy động sẽ được trích từ quỹ EU để hỗ trợ các.
Ngành công nghiệp, đồng thời khuyến khích đầu tư tư nhân.
Chủ tịch EC bà Ursula von der Leyen nhấn mạnh nền kinh tế hydro đang bùng nổ.
Nền kinh tế hydro đang nở rộ, đây là bình minh của kỷ nguyên hydro chạy sạch.
Tuần lễ Hydro ở châu Âu là nơi gặp gỡ giữa Ủy ban châu Âu EC.
Các nhà hoạch định chính sách, nhà nghiên cứu và ngành công nghiệp.
Nơi trình bày những cải tiến và phát triển mới nhất trong lĩnh vực hydro.
Quy tụ hơn 100 nhà triển lãm.
Hội nghị bàn tròn và hơn 200 diễn giả.
Chúng tôi có thể thay thế nhiên liệu hóa thạch bằng hydro xanh.
Có thể sản xuất thép với lượng carbon thấp hoặc không carbon.
Và thậm chí, chúng tôi cũng có thể có xe hơi, xe buýt, tàu hỏa.
Thậm chí máy bay và tàu thủy chạy bằng hydro xanh không gây ô nhiễm.
Các công ty lớn trong ngành từ Đức, Bỉ, Pháp, Anh, Na Uy, Thụy Điển.
Brazil và nhiều nước khác đã tham gia.

Giới thiệu những phát triển công nghệ hydro mới.
Hydro xanh được coi là một giải pháp quan trọng trong quá trình khử carbon.
Hướng đến mục tiêu trung hòa khí hậu của EU vào năm 2050.
Châu Âu đã đầu tư 17 tỷ euro vào 80 dự án hydro xanh.
Cuộc khủng hoảng năng lượng hiện tại đã làm lộ rõ điểm yếu của châu Âu.
Nhưng cũng chỉ ra lợi thế trong sản xuất hydro của các quốc gia có nguồn gió và nắng dồi dào.
Hydro có thể được sản xuất tại châu Âu.
Chủ yếu ở các quốc gia có nhiều gió và nắng.
Vì vậy, Tây Ban Nha, Ireland hoặc Đan Mạch là những quốc gia lý tưởng để sản xuất hydro.
Nhưng để thành thật mà nói, chúng tôi cần nhập khẩu hydro.
Và đó là lý do tại sao chúng tôi rất vui mừng khi đón chào Nam Phi, Brazil, Ả Rập Xê Út tới đây.
Hydro sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc đạt được các mục tiêu chính sách năng lượng và khí hậu của.

Hôm nay chúng tôi có thể thông báo về các bước tiếp theo của Ngân hàng Hydro châu Âu.
Vào mùa xuân 2024, chúng tôi sẽ khởi động vòng đấu giá thứ hai, đạt tổng giá trị lên đến 3 tỷ euro.
Đây là lời hứa chúng tôi đã đưa ra cách đây một năm và giờ đây nó đang trở thành hiện thực.
EU đang hợp tác với các đối tác quốc tế để phát triển thị trường hydro xanh toàn cầu.
Tạo ra thị trường lớn, công ăn việc làm.
Và phát triển công nghệ tiên tiến.
Mục tiêu của EU là sản xuất và nhập khẩu 10 triệu tấn hydro vào năm 2030.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.